Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và các đơn vị xây dựng phương án tổ chức lễ khai trương tuyến xe buýt liên tỉnh liền kề Đà Nẵng, Huế.
Theo đó, tuyến xe buýt Đà Nẵng Huế có thời gian hoạt động từ 5 giờ đến 19 giờ mỗi ngày.
Tần suất của tuyến là 14 đến 15 phút một chuyến.
Giá vé dành cho hành khách đi suốt tuyến là 70.000 đồng một lượt.
Hành khách đi chặng sẽ được tính giá từng chặng theo quy định của cơ quan quản lý.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhất là trong dịp Tết Canh Tý 2020, góp phần tăng tỷ lệ người dân tham gia giao thông bằng xe buýt.
Tăng doanh thu cho doanh nghiệp và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự vận tải giữa hai địa phương.